Bệnh viện Đại học Geneva vừa công bố kết quả xét nghiệm kháng thể huyết thanh học thực hiện với
Người ở bang Geneva của Thụy Sĩ cho thấy có thể có tới hơn 5% dân số ở bang này đã bị nhiễm.
Virus SARS-CoV-2. Nếu áp dụng tỷ lệ này cho toàn dân số Geneva thì tổng số người mắc COVID-19 có.
Thể lên tới 27.000 người, gấp 5,5 lần con số ghi nhận hiện tại là chỉ khoảng 4.900 người.